Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Để điều tra đối với Nông Minh Quân, trú tại huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo kết quả điều tra xác minh, từ tháng 7 đến tháng 8 năm 2023, khi làm nhân viên tại một quán karaoke trên địa bàn thành phố Bắc Kạn.
Quân nảy sinh tình cảm với một nạn nhân sinh năm 2009, cũng là nữ nhân viên tại đây.
Quá trình yêu nhau giữa Quân và nạn nhân có quan hệ tình dục khi nạn nhân chưa đủ 16 tuổi.
Tại cơ quan công an, Quân khai nhận mọi hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.